Thưa quý vị, đối với dân tộc Việt Nam, có lẽ không một ai có thể quên thời khắc chiếc xe tăng mang số hiệu 390 húc đổ cánh cổng chính của Dinh Độc Lập vào trưa ngày 30 tháng 4 năm 1900.
Đó chính là thời khắc đánh dấu chấm hết cho cuộc chiến phi nghĩa chia cắt dân tộc Việt Nam suốt hơn 20 năm.
Bốn người lính trên chiếc xe tăng lịch sử ấy nay chỉ còn lại ba người.
Và họ là những người đầu tiên có mặt tại trung tâm đầu não của ngụy quyền Sài Gòn vào thời khắc sụp đổ, cũng là những người chứng kiến giây phút lịch sử quan trọng ấy.
Dù gần 50 năm đã trôi qua, thế nhưng đối với họ, những ký ức ấy vẫn vẹn nguyên như vừa mới ngày hôm qua.
Xin chào. Dù đã rời xa quân ngũ nhiều năm, nhưng.
Những người đồng đội cũ trên chiếc xe tăng năm nào vẫn nhớ về nhau như những người thân trong gia đình.
Họ vẫn tìm gặp nhau, ôn lại những kỷ niệm xưa và nhớ về đồng đội, người còn, người mất.
Nhớ về giây phút lịch sử mà không phải ai cũng may mắn được trải qua.
Thời khắc đó, các đường phố trong nội thành Sài Gòn tràn ngập cờ hoa, tưng bừng ngày hội lớn đón chào quân giải phóng.
Thì cái lúc ấy nó mới là.
Cái lúc trào dâng.
Thế xong là chúng tôi thấy anh em nào quen, thế là cứ ôm nhau.
Mà nước mắt bắt đầu có trào dâng.
Đúng là xúc động vô cùng.
Cái cảm xúc ấy là đến bây giờ vẫn như ngày nào mới.
Cảm như vậy nó ở trong tâm thức của mình.
Không chỉ là người húc đổ cánh cổng, chốt chặn cuối cùng của ngụy quyền Sài Gòn.
Đại úy Vũ Đăng Toàn và các đồng đội trên hai chiếc xe tăng 843 và.
Còn là những người đầu tiên của quân giải phóng có mặt tại Dinh.
Và chứng kiến sự đầu hàng của toàn bộ nội các trong chính quyền Việt Nam Cộng Hòa của Dương Văn Minh.
Khi ấy ông chỉ tâm niệm mình đang làm nhiệm vụ của một người lính.
Không hề biết rằng mình đã trở thành một chứng nhân quan trọng trong lịch sử của dân tộc.
Mình là người lính, nhiệm vụ chiến đấu là trên hết.
Giải phóng miền Nam, giải phóng Sài Gòn, nó là cái nhiệm vụ rất quan trọng.
Mà mình hoàn thành nhiệm vụ.
Rất là xứng đáng.
Sau khi chúng tôi xong việc rồi về xe ngồi bảo cũng hình như là như giấc mơ đấy.
Hàng bao nhiêu con người, hàng triệu người lính là có bài hát Hẹn gặp nhé giữa Sài Gòn.
Nhưng mà vinh dự ấy lại rơi vào bốn người lính xe tăng chúng tôi.
Những chứng nhân của lịch sử, những người cựu binh này là người hiểu rõ và trân trọng hơn ai hết.
Cái giá của hòa bình, độc lập.
Cũng là để nhắc bản.
Thân có trách nhiệm nêu gương bộ đội Cụ Hồ, phải sống tốt hơn với gia đình, với xã hội.
Và hơn cả là với đất nước.
Một giải vẹn tròn được đánh đổi bằng máu xương, bằng sự hy sinh của những người đồng đội.